Thưa quý vị, một vụ án đau lòng đã xảy ra tại Lạng Sơn.
Vì sinh ra một đứa con trai mắc bệnh tâm thần.
Luôn đánh đập mọi người trong nhà và đe dọa giết người.
Người cha đã không cầm được lòng mình mà ra tay giết hại đứa con trai này.
Vâng, và mỗi vụ án là một bài học đắt giá.
Về cách hành xử trong cuộc sống.
Kẻ gây án rồi sẽ phải trả giá cho những hành vi của mình trước pháp luật.
Nhưng bản án lương tâm thì không phải ai cũng có thể trả hết.
Để tiếp tục quãng đời bình yên còn lại của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra các quyết định khởi tố.
Đối với đối tượng Đồng Văn Đạo, chú xã Vũ Lễ, huyện Bắc Sơn.
Về tội giết người, nạn nhân trong vụ án chính là con trai của đối tượng.
Đồng Văn Đạo có con trai có biểu hiện mắc bệnh tâm thần là Đồng Văn Huân.
Sinh sống cùng nhà vào trưa ngày 6 tháng 9 năm 2016.
Giữa hai cha con đã xảy ra mâu thuẫn.
Ông Đạo đã bị Huân đánh gây thương tích.
Phải đi điều trị tại trạm y tế.
Sau đó Huân tiếp tục chuẩn bị hung khí và đe dọa sẽ giết cả nhà.
Nên người thân trong nhà phải dùng dây trói Huân vào cột nhà.
Sau khi điều trị vết thương do quá bức xúc.
Vì nhiều lần mọi người trong nhà bị đứa con trai tâm thần này đánh đập.
vào ngày bảy tháng chín năm hai nghìn mười sáu
Ông Đạo đã dùng dây thừng xiết cổ Huân tử vong.
Sau đó đã ra đầu thú tại cơ quan công an.